Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội giết người.
Đối với bị cáo Triệu Văn Phin, trú tại thôn Nà Niềng, xã Khang Ninh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, phạm tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h ngày 20 tháng 1 năm 2023, tại nhà riêng ở thôn Nà Niềng, xã Khang Ninh, huyện Ba Bể.
Triệu Văn Phin đã dùng một khẩu súng, loại súng săn, bắn một phát trúng vào cổ của vợ dẫn đến tử vong.
Tại thời điểm thực hiện hành vi giết người, bị cáo bị bệnh rối loạn loạn thần do rượu, do hoang tưởng và ảo giác chi phối.
Mất khả năng nhận thức, mất khả năng điều khiển hành vi.
Tuy nhiên, căn cứ vào điều 13 của Bộ luật hình sự, bị cáo không được loại trừ trách nhiệm hình sự.
Tại phiên tòa, bị cáo thừa nhận hành vi như cáo trạng đã truy tố, hành vi của bị cáo đã vi phạm pháp luật.
Trực tiếp xâm phạm tính mạng của người khác, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Triệu Văn Phin 7 năm tù.
Vận chuyển gần 59 kg ma túy, đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1996, trú tại huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bị công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Bắt quả tang. Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định khởi tố bị can.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy. Trưa ngày 2 tháng 8 năm 2023, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Mạnh Cường.
Đang vận chuyển 4 thùng hàng lên xe ô tô nhãn hiệu Santa Fe biển kiểm soát 88A 60299. Qua kiểm tra, phát hiện bên trong.
Các thùng này chứa ma túy ketamin và ma túy MDMA được ngụy trang trong các túi đựng sữa bột, bánh kẹo, ngũ cốc. Tổng khối lượng.
Túy thu giữ là 58,867 kg. Vụ án đang được tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Cũng tại Vĩnh Phúc, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên cho biết đã làm rõ 4 đối tượng là thủ phạm.
Gây ra 6 vụ đập phá cửa kính ô tô, trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên. Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Nhóm đối tượng này còn gây ra hàng chục vụ việc tương tự khác ở các tỉnh Hòa Bình, Hưng Yên và thành phố Hà Nội.
Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại một vụ trộm cắp tài sản để bên trong xe ô tô trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cuối tháng 6 đầu tháng 7 năm 2023, trên địa bàn thành phố đã xảy ra 6 vụ việc tương tự như trên.
Gây bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng không tốt đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình trên, Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo Công an thành phố Vĩnh Yên xác lập chuyên án.
Quyết tâm tập trung lực lượng bắt giữ thủ phạm trong thời gian sớm nhất.
Sau một thời gian khẩn trương xác minh truy xét, công an thành phố Vĩnh Yên đã xác định bốn đối tượng là thủ phạm gây án.
Gồm Phùng Ngọc Tôn, Hoàng Tiến Trường cùng trú tại tỉnh Vĩnh Phúc, Nguyễn Kim Đông trú tại thành phố Hà Nội và Hoàng Anh Tuấn trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Qua công tác xác lập chuyên án, chúng tôi đã tập trung 100% lực lượng của công an các phường xã và các đội nghiệp vụ.
Tiến hành rà soát xác minh và qua quá trình rà soát xác minh đã dựng nên đối tượng nghi vấn là Phùng Tôn. Thì bước đầu chúng tôi xác định được Tôn đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh và ngày 18, 19 tháng 8 năm 2023 chúng tôi cũng đã bắt giữ được Tôn.
Phùng Ngọc Tôn được xác định là đối tượng chính có vai trò tích cực trong các vụ án.
Tôn khai nhận đã chủ động lên mạng xã hội để rủ đồng bọn đi trộm cắp tài sản.
Do tôi thiếu tiền để chơi game nên tôi đã vào hội nhóm vỡ nợ làm nhiều.
Thì tôi gặp tôi biết Tuấn, Trường và Đông.
Thì chúng tôi rủ nhau là đi.
Đập kính xe ô tô là trộm cắp tài sản.
Thì khi đi thì chúng tôi một người ở ngoài cảnh giới, một người đi vào trong xe ô tô dùng đèn điện thoại soi trong xe có tài sản thì dùng búa, dùng cái bút thoát hiểm đập kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Không chỉ sử dụng thủ đoạn tinh vi, các đối tượng còn rất chuyên nghiệp trong phương thức đối phó với cơ quan chức năng.
Trong quá trình tiếp xúc với nhau, các đối tượng sử dụng tên giả để đề phòng trường hợp các.
Bị bắt giữ thì cơ quan công an sẽ không truy xét được đồng bọn.
Sau khi gây án, các đối tượng lẩn trốn đơn lẻ, tắt điện thoại, chỉ liên lạc với nhau qua mạng xã hội để hẹn cùng nhau tiếp tục đi gây án. Một thằng mũ trắng.
Trong quá trình điều tra đấu tranh đối với loại tội phạm này thì đối tượng thực hiện rất tinh vi.
Sử dụng nhiều sim rác điện thoại để thay đổi hình thức liên lạc. Và.
Ngoài ra, sau khi mà trộm cắp xong thì đối tượng thường chia nhau đi lẩn trốn các nơi.
Thủ đoạn tinh vi của các đối tượng đã gây không ít khó khăn cho lực lượng điều tra.
Tuy nhiên, vỏ quýt dày có móng tay nhọn.
Với sự quyết tâm của công an thành phố Vĩnh Yên, sự hiệp đồng chặt chẽ của các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh.
Nhất là sự phối hợp giúp đỡ tận tình của quần chúng nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã làm rõ và truy bắt các đối tượng phạm tội.
Hôm nay, Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ cháy nhà dân trên đường Mạc Thiên Tích khiến hai người thiệt mạng.
Khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhận được thông tin về vụ cháy nhà dân kết hợp cho thuê.
Tại số 9/2 đường Mạc Thiên Tích, phường 11.
Căn nhà do bà Phạm Thị Hoa, 47 tuổi làm chủ nên huy động phương tiện đến hiện trường.
Khống chế ngọn lửa không để cháy lan. Sau khi dập tắt đám cháy, công an phát hiện hai thi thể là nữ trong nhà vệ sinh.
Nguyên nhân tử vong là do ngạt khói. Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Một vụ hỏa hoạn khác cũng xảy ra vào lúc rạng sáng nay.
Tại số nhà 37 khu phố Thượng, phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, khiến hai bố con tử vong.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 46 phút rạng sáng ngày hôm nay.
Trên địa bàn phường Khắc Niệm đã xảy ra vụ cháy tại một cửa hàng kinh doanh tạp hóa.
Ngay sau đó, các lực lượng chức năng gồm cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bắc Ninh.
Công an thành phố Bắc Ninh, Công an phường Khắc Niệm, lãnh đạo phường Khắc Niệm đã đến hiện trường chỉ đạo, tham gia công tác chữa cháy.
Tuy nhiên do hiện trường gồm nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh ra toàn bộ ngôi nhà và hai nhà xung quanh.
Đến 5 giờ 50 phút, đám cháy được dập tắt, hậu quả hai người đã tử vong, hai người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Các lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp nhận Nguyễn Thị Thu Phương.
Trưởng bộ phận thư ký tài chính Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế, công ty AIC, là đối tượng liên quan đến sai phạm trong vụ án xảy ra.
Tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh đã về nước đầu thú để được xem xét hưởng khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành các biện pháp điều tra làm rõ hành vi phạm tội của Nguyễn Thị Thu Phương và các bị can khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị can, bị án, đối tượng bỏ trốn khác trong các vụ án, vụ việc liên quan đến công ty AIC.
Trực tiếp hoặc thông qua gia đình, người thân, các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài để liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, đầu thú, hưởng khoan hồng của pháp luật.
Trường hợp tiếp tục trốn tránh sẽ bị khởi tố, truy tố, xét xử theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đang điều tra vụ án hình sự cố ý gây thương tích xảy ra vào ngày 16 tháng 6 năm 2019 tại phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội truy tìm đối tượng liên quan có đặc điểm như sau.
Nam thanh niên khoảng từ 26 đến 36 tuổi, dáng người gầy, mặc quần lửng, áo phông cổ tròn cộc tay sáng màu như trong ảnh trên màn hình.
Nếu ai biết hoặc có thông tin thì báo ngay cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Địa chỉ liên hệ số 55 phố Lý Thường Kiệt, phường Trần Hưng Đạo, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc liên hệ.
Tiếp với đồng chí điều tra viên Trần Hoài Nam, số điện thoại 0989 878562 để tố giác, cung cấp các thông tin, tài liệu liên quan đến vụ án.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an.
Tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thu Loan.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu 7, xã Bảo Yên, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Ngọc Liên, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Đại An, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Về tội chứa mại dâm. Đối tượng này có sẹo thẳng dài 2 cm ở đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội chứa mại dâm và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đoan Hùng.
Tỉnh Phú Thọ là đối tượng Vũ Thị Thơm, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại xã Minh Phú, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m50 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt.
Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.